Xin được kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn, và ngay sau đây sẽ là tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Vào sáng nay ngày 25 tháng 5, Bộ Y tế cho biết đã có thêm 57 ca mắc COVID-19 trong nước.
Riêng tỉnh Bắc Giang là 45 ca, Bắc Ninh 2 ca, Hà Nội 4 ca, Lạng Sơn 4 ca và Hà Nam là 2 ca.
Việt Nam hiện có 5.461 bệnh nhân mắc COVID-19 và số ca điều trị khỏi là 2.794 ca.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ về việc đảm bảo an toàn COVID-19 trong các khu công nghiệp.
Công điện nêu rõ, tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp, nhất là ở khu vực Đông Nam Á.
Trong nước từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đã xuất hiện trở lại đợt dịch lây lan nguy hiểm hơn trong cộng đồng.
Đặc biệt, dịch đã lây lan trong các khu công nghiệp ở tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, nơi tập trung hàng trăm nghìn công nhân, có nguy cơ gây đứt gãy chuỗi cung ứng, sản xuất quy mô lớn.
Cả nước hiện có khoảng 70.000 nhà máy và trên 300 khu công nghiệp tập trung đang hoạt động. Nguy cơ dịch bùng phát ở các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp là rất lớn.
Để tập trung phòng chống dập dịch hiệu quả, có phương án đảm bảo hoạt động, tránh đứt gãy chuỗi sản xuất tại các khu công nghiệp.
Nhất là của các tập đoàn lớn, đa quốc gia, ảnh hưởng đến nền kinh tế địa phương và cả nước, đảm bảo thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an sinh xã hội và đời sống nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các bộ, ngành địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm, cảnh giác tổ chức quán triệt, thực hiện nghiêm, quyết liệt chỉ đạo của Ban Bí thư, của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư chỉ đạo tất cả các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tự đánh giá mức độ an toàn, cập nhật lên bản đồ an toàn COVID-19. Kiên quyết dừng hoạt động khi không đảm bảo an toàn và không cập nhật mức độ an toàn lên hệ thống.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo thực hiện khai báo y tế bắt buộc đối với tất cả người lao động.
Trong các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp và những người liên quan như người cung cấp, vận chuyển vật tư, hàng hóa hay suất ăn.
Xử phạt nghiêm các trường hợp không khai báo, khai báo không trung thực.
Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo khẩn trương ban hành các văn bản hướng dẫn việc cách ly, xét nghiệm đối với người lao động trong các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp phù hợp với đặc điểm của từng khu vực.
Và diễn biến tình hình dịch bệnh để nếu có tình huống dịch xâm nhập có thể duy trì hoặc sớm khôi phục sản xuất kinh doanh.
Thực hiện hiệu quả mục tiêu kép theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, liên quan đến một trường hợp bệnh nhân dương tính với COVID-19 đã đến siêu thị Bixi Thăng Long vào khoảng thời gian từ 15 giờ đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 5.
Bixi Thăng Long đang phối hợp với các cơ quan chức năng phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy trích xuất camera để xác định các trường hợp đến siêu thị này trong khoảng thời gian.
thứ nhất bệnh nhân trên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Một nghìn chín trăm chín mươi, sống tại căn hộ 3014 CT1, trung cư Galaxia Riverside, tổ 20, phường Yên Sở, nơi làm việc số 2A Phạm Sư Mạnh, Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm.
Đây là trường hợp làm cùng tầng với bệnh nhân 5234 có địa chỉ tại Park 11 Times City.
Theo điều tra dịch tễ, vào ngày 22 tháng 5 năm 2021, bệnh nhân sáng làm việc tại số 2A Phạm Sư Mạnh, Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, trưa thì về nhà.
Vào buổi chiều thì đi Bixi Thăng Long có đeo khẩu trang từ.
h đến mười bảy h 30 sau đó về nhà.
Tối thì có ghé Vinmart CT1 Galexia và Dmart CT2 Galexia mua đồ, có đeo khẩu trang.
Sau đó về nhà và không đi đâu.
Tối có biểu hiện rát họng.
Bà Đỗ Thị Thu Hà, giám đốc Trung tâm Y tế quận Cầu Giấy khẳng định không có chuyện phong tỏa trung tâm thương mại Bixi Thăng Long.
Siêu thị chỉ tạm dừng hoạt động, phun khử khuẩn, trích xuất camera để tiến hành truy vết thần tốc.
Về thông tin người đàn ông ngất nôn ra máu trong siêu thị này, bà Hà khẳng định.
Đây là thông tin thất thiệt và không chính xác.
Vào tối ngày hôm qua ngày 24 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện khẩn.
Về việc quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo nội dung của công điện, từ 12 h ngày 25 tháng 5 tạm dừng hoạt động một số cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể là nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng cho khách mang về.
Không tổ chức ăn uống liên hoan tập trung đông người, các cửa hàng cắt tóc và gội đầu.
Thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục.
Tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu tất cả người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về Hà Nội.
Từ ngày mười tháng 5 đến ngày 24 tháng 5 đều phải khai báo y tế trên website tờkhaiyt vn.
Và các ứng dụng ncov bluezone.
Nhất phải hoàn thành trong ngày 25 tháng 5.
Từ ngày 25 tháng 5, tất cả người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về Hà Nội.
Sẽ phải khai báo y tế trong vòng 24 giờ kể từ thời điểm có mặt tại Hà Nội. Thưa quý vị.
Sau khi truy vết thần tốc xác định chính xác nguồn lây của ca bệnh covid mười chín.
Do vượt biên nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đào Duy Tùng.
Sinh năm 1989, trú tại số 42 phố Hàm Nghi, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Quy định tại khoản 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Quyết định trên được chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn theo quy định.
Theo thông tin ban đầu, khoảng cuối tháng 3 năm 2021.
Tùng xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Và tiếp xúc với Đảo Anh Tuấn, chú phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Hiện đang lao động tại Lào và một số người khác.
Đến ngày 22 tháng 4, Tùng nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Và lưu trú tại các khách sạn, nhà nghỉ ở thành phố Hải Phòng.
Đến ngày 30 tháng 4, Tùng nhận được điện thoại của Tuấn.
Thông báo là một số người tiếp xúc với Tùng ở bên Lào đã bị mắc covid mười chín.
Và Tuấn đang thuộc diện F1.
Lúc này Tùng cũng đã có biểu hiện ho, sốt, đau họng.
Tuy nhiên, Tùng không đến cơ sở y tế gần nhất để khai báo.
Mà tự gọi nhân viên y tế đến chuyển nước và tiêm thuốc.
Đến ngày 6 tháng 5, Tùng có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Và được đưa đi điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Hải Dương.
Xác định trực tiếp vào nơi điều trị của Tùng.
Điều tra làm rõ vụ việc sẽ phải đối mặt với cái nguy cơ lây nhiễm bệnh Covid 19.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định đây là một trong những cái nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Việc điều tra làm rõ nguồn lây của đối tượng thì sẽ giúp cho các lực lượng chức năng.
Khoanh vùng và đề ra các biện pháp phù hợp, hiệu quả.
Trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Lúc ấy tôi có nhập cảnh trái phép sang bên Lào.
Vì tôi sang đấy là tìm một cái mối làm ăn.
Thì trong thời gian tôi tìm hiểu bên đấy thì tôi có nhập cảnh ngược lại về Việt Nam.
Nhưng mà do trong lúc đấy là cái suy nghĩ của tôi là tôi nhập cảnh trái phép.
Và lúc đấy cũng không nghĩ là mình bị bệnh dịch.
Thì tôi cũng có về Việt Nam thì tôi cũng không có khai báo.
Đấy là một cái nhận thức của tôi là tôi chưa đúng.
Trong quá trình điều tra, truy vết ban đầu.
Đối tượng Tùng không hợp tác với cơ quan chức năng.
Khai báo quanh co, che giấu thông tin.
Để khẩn trương truy vết, ngăn chặn dịch covid mười chín.
Các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Hải Dương.
Chia thành nhiều mũi trinh sát.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát Lào.
Để từng bước làm sáng tỏ lịch trình di chuyển của Tùng.
Đến thời điểm hiện tại, xác định Đào Duy Tùng.
Là nguồn lây nhiễm dịch tễ của một số ổ dịch phức tạp.
Tại thành phố Hải Dương.
Với 33 trường hợp dương tính.
Làm việc với Tùng cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Cái nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Và công an thành phố Dương đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đã xác định.
Làm rõ được lịch trình di chuyển của Tùng.
Tùng đã xuất cảnh trái phép sang Lào.
Và nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Đã làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Tối ngày 24 tháng 5.
Tại Ubnd phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương.
Đã đọc lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Duy Tùng.
Với hành vi mang tính nghiêm trọng.
Gây nguy hiểm cho xã hội.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Xâm phạm đến an toàn tính mạng.
Sức khỏe của cộng đồng và xã hội của Đào Duy Tùng.
Việc ra quyết định khởi tố.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Đào Duy Tùng.
Thể hiện quyết tâm của công an thành phố Hải Dương.
Trong việc kiên quyết đấu tranh.
Xử lý nghiêm các vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm giáo dục, răn đe, phòng ngừa chung.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Dương cũng quyết định.
Từ giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 5.
Có 10 phường gồm Trần Phú, Hải Tân.
Tân Bình, Thanh Bình, Trần Hưng Đạo.
Nguyễn Trãi, Ngọc Châu, Quang Trung.
Lê Thanh Nghị và Phạm Ngũ Lão.
Sẽ áp dụng giãn cách xã hội ở mức độ cao hơn.
So với hiện nay.
Trước đó thì vào ngày 21 tháng 5.
Thành phố Hải Dương đã áp dụng việc giãn cách xã hội.
theo tinh thần chỉ thị mười năm của thủ tướng chính phủ